Ở cấp độ song phương, Mỹ và Pháp đã đạt được thỏa thuận về kỹ thuật số.
Tuy nhiên, thì hai nước vẫn sẽ phải tiến hành thảo luận thêm cho quá trình triển khai thỏa thuận này.
Trả lời báo giới tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Davos, Thụy Sĩ, Bộ trưởng Tài chính Pháp Bruno Le Maire cho biết.
Ông đã nhất trí với người đồng cấp Mỹ Steven Mnuchin về việc Paris không yêu cầu các công ty công nghệ.
Đóng mức thuế mới trong năm nay, trong khi Washington đồng ý tạm ngưng các khoản thuế nhằm vào hàng hóa Pháp.
Cũng theo Bộ trưởng Le Maire, ông và Bộ trưởng Mnuchin sẽ gặp lại trong ngày 23 tháng 1.
Để thảo luận cụ thể hơn về thỏa thuận mới đạt được giữa hai nước.
Năm ngoái, Pháp đã thông qua luật áp thuế các công ty công nghệ lớn trong bối cảnh cộng đồng quốc tế còn đang loay hoay.
Tìm cách đánh thuế vào các khoản doanh thu thông qua hoạt động bán hàng và quảng cáo trực tuyến.